Khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 4, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Phước Lộc Gia.
Nằm trên đường Lê Duẩn, phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Nhiều người dân ở gần đó cho biết, thời điểm đó có người nhìn thấy bên trong kho xuất hiện lửa.
Nhưng do trời tối nên nghĩ là nhân viên của công ty đang kiểm tra kho hàng hoặc đang lấy hàng để vận chuyển đi nơi khác.
Bất ngờ 15 phút sau đó, ngọn lửa bùng lên ngày càng lớn và lan rộng cháy cả kho hàng và những căn nhà bên cạnh và giáp lưng phía sau kho hàng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Thuận đã nhanh chóng điều nhiều xe cứu hỏa của đơn vị đến hiện trường phun nước chữa cháy.
Đến 22 h 15 phút cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt bước đầu.
Nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại về tài sản đang được cơ quan chức năng thống kê điều tra làm rõ.